Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn Tên lửa bờ 682 vùng 4 Hải quân, đơn vị đóng chân trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình đánh giá cao kết quả công tác chỉ đạo huấn luyện sẵn sàng chiến đấu của cán bộ chiến sĩ Lữ đoàn tên lửa B6.
Đặc biệt, đơn vị đã làm tốt công tác dân vận, hỗ trợ người dân chống hạn, xây dựng nông thôn mới và phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Đồng chí đề nghị lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ lữ đoàn phát huy những kết quả đạt được, tiếp tục rèn luyện nâng cao nghiệp vụ, công tác huấn luyện, bảo quản, bảo dưỡng thiết bị kỹ thuật, tăng cường công tác tuần tra canh gác, sẵn sàng chiến đấu bảo vệ vững chắc chủ quyền vùng biển của Tổ quốc.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình đã trồng cây lưu niệm, trao tặng các thiết bị tin học trị giá 300 triệu đồng cho Lữ đoàn tên lửa bờ 6.